bài viết cảnh báo ủng tắc nông sản quay lại
Tiểu ngạch sang chính ngạch và mở rộng thị trường tiêu thụ đến nhiều nước khác, nhất là trong thời điểm nhiều loại nông sản của nước ta vào chính vụ thu hoạch. Bài viết cảnh báo ùn tắc nông sản quay lại tại các cửa khẩu phía Bắc đăng trên báo điện tử Tiền Phong vào chiều ngày 12 tháng 2 đã làm dấy lên sự lo ngại về nguy cơ ùn tắc nông sản tại các cửa khẩu sẽ tái diễn.
Theo bài báo, tình trạng ùn tắc lần này là do Trung Quốc phát hiện thấy virus corona bám trên phương tiện và bao bì, hàng hóa nông sản của Việt Nam, điều khó chấp nhận với một quốc gia đang đẩy mạnh chiến lược Zero Covid.
Ngoài ra, xe cũ chưa thông quan được, xe mới vẫn tiếp tục kéo hàng lên, khiến cho tình trạng ùn ứ nông sản càng đáng báo động hơn.
Ông Hoàng Chí Hiếu, Giám đốc Sở Công Thương Lào Cai cho biết, đơn vị này vừa nhận được thông báo từ phía huyện Hà Khẩu, tỉnh Vân Nam Trung Quốc về việc phát hiện các trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 trên phương tiện và hàng hóa nông sản, thanh long, tinh bột sắn.
Theo đó, phía Trung Quốc thông báo nếu còn phát hiện trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 sẽ áp dụng biện pháp quản lý khống chế tạm thời đối với hàng hóa thực phẩm đông lạnh và trái cây, nhất là quả thanh long.
Do đó, theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, hiện nay hiệu suất thông quan hàng ngày tại các cửa khẩu biên giới Việt Nam Trung Quốc rất thấp, trung bình mỗi ngày chỉ giải phóng khoảng 90 đến 100 xe xuất khẩu hàng hóa.
Trong khi đó, lượng xe chở hàng hóa nông sản từ nội địa lên các cửa khẩu biên giới đang có xu hướng tăng nhanh sau Tết Nguyên đán.
Riêng địa bàn tỉnh Lạng Sơn, có ngày có tới 200 xe mới được chở lên, chủ yếu là các mặt hàng nông sản, trái cây tươi như là thanh long, mít, xoài, dưa hấu v.v.
Xe cũ chưa thông quan được, xe mới vẫn tiếp tục kéo hàng lên, khiến tình trạng ùn ứ nông sản bắt đầu gia tăng tại các cửa khẩu.
Trước tình trạng đó, Sở Công Thương Bình Thuận đã đề nghị Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, chính quyền các địa phương, ban quản lý các khu công nghiệp, liên minh, hợp tác xã và hiệp hội ngành nghề trong tỉnh khẩn trương thông báo tình hình đến doanh nghiệp.
Hợp tác xã là thành viên có hoạt động xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc qua cửa khẩu biên giới phía Bắc để có kế hoạch đưa hàng lên phía cửa khẩu hợp lý, cũng như tăng cường công tác phòng chống dịch COVID-19, tránh tình trạng xe hàng lên phải nằm lại chờ đợi, gây tốn kém cho doanh nghiệp, vừa gây ùn tắc, mất ổn định xã hội tại các địa phương có cửa khẩu như Lạng Sơn, Lào Cai, Quảng Ninh.
tỉnh ninh thuận cũng đề nghị các doanh nghiệp hợp tác xã cần chủ động nghiên cứu tìm hiểu cập nhật tình hình và yêu cầu của thị trường xuất khẩu đường sắt nhằm giảm tải cho cửa khẩu đường bộ

tỉnh ninh thuận cũng đề nghị các doanh nghiệp hợp tác xã cần chủ động nghiên cứu tìm hiểu cập nhật tình hình và yêu cầu của thị trường xuất khẩu